Vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Ban quản lý dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi và các đơn vị liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 43 ngày 27 tháng 6 năm 2019.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Lê Quang Hào, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng nghiệm thu cơ sở công trình dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Hành vi sai phạm của Lê Quang Hào là đã tổ chức nghiệm thu công trình xây dựng dự án đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Đoạn 65 km không đúng trình tự quy định của pháp luật, không đúng tiêu chuẩn chỉ dẫn kỹ thuật, yêu cầu thiết kế dự án được phê duyệt.
Dẫn đến đưa công trình không đảm bảo chất lượng vào khai thác sử dụng gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Vào ngày 11 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt, triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ.
Để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa tổ chức họp báo thông tin về vụ án thi thể biến dạng trong xe bán tải bị cháy rụi.
Xảy ra tại địa bàn huyện Đắk Cơ Long gây xôn xao dư luận trong những ngày vừa qua.
Theo đó, hung thủ là Đỗ Văn Minh, trú tại xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Ông Minh là bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà.
Do nợ hơn 10 tỷ đồng cho nên vào khoảng đầu tháng 4 năm 2000.
Minh đã nảy sinh ý định mua bảo hiểm nhân thọ rồi tìm sát chết để trên xe ô tô và tạo hiện trường giả.
Để mọi người lầm tưởng Minh đã chết nhằm mục đích xóa nợ và để vợ con mình được hưởng bảo hiểm.
Mà Minh đã mua.
Vào ngày 25 tháng 4, Minh đến một cửa hàng mua bán xe mô tô cũ.
Tại xã Quảng Khê, huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Mua xe mô tô biển số 63B1 81885 rồi đem đến gửi tại nhà của cơ biển.
Minh điều khiển xe ô tô đến nghĩa địa thuộc xã Quảng Khê để đào mộ lấy xác nhưng không được cho nên đi về.
Vào khoảng 8 giờ ngày 3 tháng 5, Minh mua một can xăng và hai can dầu để ở thùng xe nhằm để đốt xe.
Vào khoảng 18 giờ cùng ngày, Minh đến nhà dãy.
Của Trần Nho Vương để uống bia.
Khoảng giờ ngày 4 tháng 5, Minh đã lấy cây búa rìu dựng ngoài cửa vào nhà đánh vào đầu Vương khiến nạn nhân tử vong.
Minh đã đưa thi thể của Vương lên băng ghế sau xe ô tô.
Rồi điều khiển xe chạy đến địa phận xã Đắc Som, huyện Đắc Cơ Long.
Rồi đâm vào cột mốc bên lề đường tạo hiện trường vụ tai nạn xe.
Sau đó Minh đã tháo đồng hồ và chùm chìa khóa để lại xe rồi đóng các cửa lại.
Minh dùng bình ga mini có đầu khò đốt can dầu gần cửa sau bên ghế lái.
Sau đó đi bộ về nhà cơ biển, lấy xe mô tô gửi trước đó bỏ trốn xuống Bình Phước thuê nhà ở cho đến khi bị phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ xử lý vụ gây rối trật tự công cộng tại xã An Phượng, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Thanh Hà đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giam một số đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Vào ngày 8 tháng 5, Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành tháo rỡ.
Dạp dựng trái phép do một số phần tử quá khích cầm đầu dựng tại cổng nhà máy nước và ngã tư Ủy ban nhân dân xã An Phượng.
Tạm bàn giao nhà máy nước sạch Phượng Hoàng cho Trung tâm nước sạch sinh hoạt và vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Hải Dương để quản lý vận hành.
Quá trình tháo rỡ, an ninh trật tự được đảm bảo thực hiện đúng với kế hoạch đề ra.
Một số đối tượng cầm đầu quá khích đã được đưa về trụ sở công an.
Vào ngày 9 tháng 5, Công an huyện Thanh Hà đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Bắt giữ tạm giam hai đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ về các hành vi của các đối tượng, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa giải cứu thành công hai cháu bé sau khi đã bị bố và mẹ nhốt trong nhà nhiều ngày.
Được biết là bố mẹ của hai cháu bé mắc bệnh tâm thần.
Hai cháu bé được giải cứu là Hoàng Thị Hồng 14 tuổi và Hoàng Ngọc Mạnh 8 tuổi.
Trước đó, sau khi hết thời gian nghỉ học để phòng chống dịch Covid-19, học sinh đi học trở lại.
Nhưng phía nhà trường nơi cháu Hồng theo học không thấy cháu đến lớp.
Nhận được tin báo, công an huyện Crong Búc đã nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Thì phát hiện anh Hoàng Ngọc Hân và chị Tưởng Thị Nga, trú tại xã Chư Cơ Bô, huyện Crong Búc.
Là bố mẹ của hai cháu có tiền sử bị bệnh tâm thần, sống khép kín, không tiếp xúc với ai.
Cả người thân trong gia đình.
Chính anh Hân và chị Nga đã nhốt hai người con của mình trong nhà nhiều ngày qua.

Sau nhiều ngày vận động không thành, cho đến 15 h ngày 11 tháng 5.
Công an huyện Crong Búc phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành phá cửa ập vào nhà khống chế hai vợ chồng và giải cứu thành công hai cháu bé.
Hiện hai cháu bé đã được an toàn, sức khỏe ổn định.
Và được bàn giao cho người thân chăm sóc.
Được biết, trước đó vào năm hai nghìn.
Anh Hân và chị Nga cũng từng nhốt hai người con của mình trong nhà nhiều ngày.
Và đã được công an huyện Crong Búc giải cứu.
Đưa anh chị vào Bệnh viện Tâm thần tỉnh Đắk Lắk điều trị.
Với hành vi trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Nguyễn Đoàn Dũng còn gọi là Dũng Quều.
Sinh năm 1974, trú tại thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới.
Để điều tra làm rõ.
Đáng chú ý, Dũng là đối tượng đã có 11 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ ngày 24 tháng 3.
Khi đến khu vực thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Dũng phát hiện thấy công trình nhà đang thi công của chị Đinh Thị Bạch Tuyết.
Trú tại địa phương không có cửa.
Cho nên đột nhập vào bên trong lấy trộm điện thoại.
Sau đó Dũng tiếp tục đến khu dân cư Mỹ Luông.
Phát hiện một quán ăn không có người trông giữ.
Nên đã tiếp tục đột nhập và lấy trộm được hai chiếc điện thoại.
Rồi nhanh châm tẩu thoát.
Tài sản trộm được Dũng đem bán cho người lạ mặt lấy tiền tiêu xài.
Khi biết lực lượng công an đang điều tra truy xét.
Dũng đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết Dũng là đối tượng đã có 11 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau một thời gian xác lập chuyên án.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã bắt quả tang Phạm Xuân Nhất.
Sinh năm 1975, trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Hiện là phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Hồng Bàng.
Có trụ sở tại thị trấn Yên Mỹ, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đang có hành vi nhận 6 bằng tốt nghiệp trung học phổ thông giả.
Tại trung cư Phúc Hưng 2, phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hảo, tỉnh Hưng Yên.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Xuân Nhất khai trước đó đã nhận 105 triệu đồng.
Và thông tin cá nhân của 7 học sinh trường Trung học phổ thông Hồng Bàng.
Để làm giả giấy chứng nhận tốt nghiệp trung học phổ thông tạm thời.
Và sau đó mua bằng tốt nghiệp trung học phổ thông giả cho 7 học sinh này.
Điều tra mở rộng, ban chuyên án phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Và công an tp hcm điều tra làm rõ và bắt giữ hai đối tượng là Dương Hữu Hưng.
Và Dương Văn Lạng cùng sinh năm 1991 ở thị trấn Bắc Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Hiện đang ở tại số nhà 107 trung cư Hưng Ngân, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp hcm.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 3 máy tính, một máy in màu, một máy sấy dấu.
Cùng các dụng cụ để làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trên 1.100 phôi văn bằng chứng chỉ giả và nhiều tài liệu liên quan.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Xuân Nhất về hành vi giả mạo trong công tác.
Tạm giữ Dương Hữu Hưng và Dương Văn Lạng để điều tra về hành vi làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Bản tin tiếp tục với thông tin về dịch bệnh COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính từ 18 h ngày 11 tháng 5 cho đến 6 h ngày hôm nay ngày 12 tháng 5.
Việt Nam không có ca mắc covid mười chín mới.
Như vậy là đã 26 ngày, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 cho đến 6 giờ ngày 11 tháng
Việt Nam đã có 249 trên 288 trường hợp khỏi bệnh, không có ca tử vong.
Trong số 288 bệnh nhân mắc COVID-19 đã được ghi nhận tại Việt Nam.
Ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Ca do lây nhiễm trong cộng đồng.
Vào ngày 11 tháng 5 đã có 8 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 được công bố khỏi bệnh.
Các trường hợp này sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Vi Tú Oanh sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại số 35 Nguyễn Thế Lộc, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hương sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại 4/1 đường Nguyễn Du, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Bế Văn Huấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Rằng, xã Việt Yên, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5866.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.